Có vẻ tăng lên. Nhưng mà cái không khí chung đánh giá của nhân dân thì người ta đánh giá là cái Tết này Tết rất an bình. Tri ân những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và bị thương trong khi làm nhiệm vụ dịp Tết Nguyên đán.
Bộ trưởng cũng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không quản ngại khó khăn, gian khổ, tận tụy với công việc, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo bộ, tôi cũng xin gửi lời tri ân lời đến các cán bộ chiến sĩ trong dịp Tết kia.
Có những đồng chí đã hy sinh, có những đồng chí đã bị thương trong khi thi hành nhiệm vụ.
Nhiều đồng chí là cho đến nay vẫn chưa được nghỉ Tết.
Các đồng chí khắc phục bám sát địa bàn, bám sát vào những các cái công việc như vậy.
Các đồng chí trực 100% quân số và luôn luôn trên mặt đường.
Và đặc biệt là lực lượng công an xã, phường, thị trấn, lực lượng ở cơ.
Sở, các đồng chí bám sát lòng nhân dân và phản ảnh nhiều hình ảnh đẹp.
Chúng ta tiếp xúc với nhân dân, gần gũi với nhân dân.
Thế rồi là tiếp nước, tiếp xăng, rồi tặng quà.
Đấy, những cái hình ảnh nó rất thân thiện.
Rồi giúp đỡ những người mà bệnh tật không may ở ngoài đường.
Rất cần phải có sự hỗ trợ cấp cứu kịp thời.
Nhiều người là được cứu sống.
Phát huy những kết quả đã đạt được ngay trong những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Bộ trưởng yêu cầu toàn lực lượng triển khai nghiêm túc các mặt công tác trọng tâm.
Tạo những bước đột phá, tạo đà cho năm hai nghìn hai mươi.
Chủ động nắm chắc tình hình, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Ngày sau Tết, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm lợi dụng lễ hội đầu xuân.
Như đánh bạc, tín dụng đen, tội phạm xâm phạm sở hữu, phối hợp thực hiện an sinh xã hội.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ tại các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Cùng với đó, đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06, chuyển đổi số mạnh mẽ trong toàn lực lượng.
Lan tỏa những chiến công xuất sắc, những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay, ngày đầu tiên đi làm lại sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tại trụ sở Công an thành phố Thủ Đức, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức đã tổ chức lễ trao khen thưởng cho các tập thể cá nhân.
Khám phá nhanh vụ án giết người cướp tài sản hiếp dâm rồi phân xác phi tang.
Xảy ra tại thành phố Thủ Đức trong những ngày Tết vừa qua.
Tại buổi khen thưởng, Công an tp Thủ Đức cho biết.
Việc tổ chức đấu tranh khám phá thành công vụ án vào thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Cho thấy được tinh thần kiên quyết tấn công chấn áp tội phạm cũng như sự phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị.
Thành tích trên đã góp phần bảo đảm giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Giữ gìn bình yên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, hơn nữa là nâng cao niềm tin của nhân dân.
Với lực lượng công an nói chung và công an thành phố Thủ Đức nói riêng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy thành phố Thủ Đức Nguyễn Hữu Hiệp ghi nhận, biểu dương thành tích.
Mà công an tp Thủ Đức cùng các đơn vị công an tp Hồ Chí Minh đã phá nhanh vụ án.
Thượng tá Nguyễn Đình Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh chia sẻ.
Kết quả khám phá nhanh vụ án đặc biệt nghiêm trọng cho thấy tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Không quản ngại khó khăn, vất vả và hy sinh thầm lặng của cán bộ công an thành phố Thủ Đức nói riêng.
Và Công an tp Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thể hiện sự tinh thông về nghiệp vụ, sự đoàn kết, hiệp đồng phối hợp giữa các đơn vị.
Dịp này có 5 tập thể được Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khen thưởng gồm đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức.
Công an phường Tăng Nhân Phú B, đội kỹ thuật hình sự công an tp Thủ Đức.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã có thư khen kèm theo tiền thưởng đối với hai tập thể là đội cảnh sát hình sự Công an tp Thủ Đức.
Và công an phường Tăng Nhân Phú B vì đã lập thành tích xuất sắc.
Đồng thời, Thành ủy thành phố Thủ Đức đã quyết định khen thưởng đối với các đơn vị.
Gồm Ban Chỉ huy Công an tp Thủ Đức, đội cảnh sát hình sự, đội kỹ thuật hình sự, Công an phường Tăng Nhân Phú B thuộc Công an tp Thủ Đức.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tp Hồ Chí Minh, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức.
Ngoài ra còn có nhiều cá nhân có thành tích xuất sắc trong khám phá nhanh vụ trọng án này cũng được khen thưởng.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ vừa tiến hành khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Ngô Tam Khôi.
Trú tại quận Tây Hồ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian dài theo dõi, vào sáng ngày 13 tháng 2, tức mùng 4 Tết.
Tại khu vực bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội, lực lượng công an đã bắt quả tang Ngô Tam Khôi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ tăng vật là hai bánh heroin cùng gần 600 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Khôi khai nhận mua ma túy vận chuyển về Hà Nội để bán kiếm lời.
Khi được tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn, Lê Quý Đường không chấp hành mà còn lao xe vào Thượng úy Trần Trung Đức gây thương tích nặng.
Công an tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Quý Đường.
Sinh năm 2003, trú tại tổ 14 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 17 h 50 phút ngày 12 tháng 2, Lê Quý Đường chở theo bạn gái điều khiển xe mô tô di chuyển trên trục đường đại lộ Nguyễn Thái Học, tổ 1, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Thì phát hiện tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Yên Bái làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Lê Quý Đường đã quay đầu xe bỏ chạy.
Lúc này Thượng úy Trần Trung Đức đã ra tín hiệu dừng phương tiện nhưng Đường đã không chấp hành mà còn điều khiển xe lao thẳng về phía đồng chí Đức, khiến đồng chí Đức bị thương nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Lê Quý Đường, kết quả là 0,053 mg trên một lít khí thở.
Thấy bạn bị tổ công tác 363 yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn, nhóm đối tượng đã chửi bới lăng mạ ngăn cản lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trịnh Thanh Long, quê tỉnh Đắk Nông, Trần Ngọc Lưu, quê thành phố Hải Phòng và ba người khác về tội chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 5 tháng 2, tổ công tác 363 công an quận Gò Vấp đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phát hiện Long điều khiển xe máy chở theo Lưu, không đội mũ bảo hiểm, có dấu hiệu say xỉn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.

Về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.